Chiều nay ngày 30 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác chính phủ đã đến thăm và làm việc tại Điện Biên.
Ngay khi đến Điện Biên, Thủ tướng và đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà một số gia đình chính sách.
Gia đình tiêu biểu tại phường Nong Bua, thành phố Điện Biên Phủ.
Thủ tướng đã ân cần thăm hỏi tình hình sức khỏe và đời sống của các gia đình tại nơi ở mới sau tái định cư Thủy điện Sơn La.
Động viên các gia đình tiếp tục phát huy truyền thống yêu nước, tích cực tham gia xây dựng mối đoàn kết ở khu dân cư, phát triển kinh tế.
Đến thăm và nói chuyện với cấp ủy, chính quyền và nhân dân phường Nong Bua.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn cấp ủy, chính quyền và nhân dân phường cần phát huy.
Mọi điều kiện nội lực để xây dựng Nong Bua phát triển, tiến bộ, trong đó chú trọng vào phát triển thương mại dịch vụ.
Trước hết là tạo điều kiện cho con em học hành để có việc làm ổn định, tích cực phát huy tinh thần đoàn kết, thương yêu giúp đỡ lẫn nhau trong cộng đồng.
Cùng với đó là duy trì tốt các hoạt động của các tổ chức, đoàn thể ở cơ sở, đặc biệt là phát huy vai trò nòng cốt của đảng viên để xây dựng quê hương mới.
Cũng trong chiều nay, Thủ tướng và đoàn công tác đã đến dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang A1, thành phố Điện Biên Phủ.
Ngày mai mùng 1 tháng 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ dự hội nghị tổng kết dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La và làm việc với lãnh đạo tỉnh về một số nội dung quan trọng liên quan công tác thực hiện dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La.